các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Chung bằng cách coi nước lợ là tài nguyên, phát triển nương theo tự nhiên. Chỉ trong chưa đầy một tháng, lần lượt các tỉnh Tiền Giang, Cà Mau, Long An, Kiên Giang.
Đồng loạt công bố tình trạng khẩn cấp vì hạn hán, xâm nhập mặn dẫn đến thiếu nước ngọt.
Tình trạng khô hạn hiện tại vẫn rất nghiêm trọng ở nhiều nơi thuộc Trung Bộ và Nam Bộ.
Theo ông Hoàng Phúc Lâm, tình trạng khô hạn và thiếu nước sẽ diễn ra tại các tỉnh Quảng Trị, Quảng Nam.
Từ Phú Yên đến Bình Thuận và khu vực Tây Nguyên, đặc biệt tại những nơi ngoài vùng cấp nước của công trình thủy lợi.
Tại khu vực Nam Bộ, theo ông Lâm, từ nay đến cuối tháng 5, tổng lượng dòng chảy từ thượng nguồn sông Mekong.
Về hạ lưu và đồng bằng sông Cửu Long có khả năng thiếu hụt từ 15 đến 20% so với trung bình nhiều năm.
Trong khoảng thời gian tiếp theo, từ tháng 8 đến tháng 10 năm 2024, nguồn nước trên các sông ở khu vực Bắc Bộ.
Tiếp tục ở mức thiếu hụt so với trung bình nhiều năm.
Tây Nam Bộ đánh giá điều quan trọng là phải thích ứng để cùng chung sống.
Trước đây chúng ta thực hiện ngọt hóa ở một số khu vực, chẳng hạn như ngọt hóa Cà Mau, ngọt hóa Gò Công.
Vì ngày xưa mục tiêu là sản xuất lúa, vậy nên cần ngăn mặn giữ ngọt.
Tuy nhiên, ngày nay mục tiêu có sự thay đổi, cơ cấu kinh tế của đồng bằng sông Cửu Long trong phát triển nông nghiệp.
Là thủy sản, trái cây, lúa gạo.
Việc thực hiện công trình thủy lợi không còn hướng đến chuyện ngăn mặn giữ ngọt như trước.
Mà dịch chuyển sang điều tiết nước theo tiểu vùng quy hoạch tích hợp ở đồng bằng sông Cửu Long.
Mỗi tiểu vùng lại có mục tiêu phát triển ưu tiên dựa vào lợi thế.
Tiến sĩ Trần Hữu Hiệp, nguyên ủy viên chuyên trách, Vụ trưởng Vụ Kinh tế, Ban chỉ đạo Tây Nam Bộ.
Đánh giá điều quan trọng là giải pháp thích ứng để chung sống.
Trước tiên chúng ta phải thực hiện ngọt hóa ở một số khu vực, chẳng hạn như ngọt hóa Cà Mau, ngọt hóa Gò Công.
Vì ngày xưa mục tiêu là sản xuất lúa, vậy nên cần ngăn mặn giữ ngọt.
Giải pháp phù hợp nhất là thích ứng với tự nhiên bằng các giải pháp công trình và phi công trình.
Tiến sĩ Hiệp cho biết thêm, chúng ta nói đồng bằng sông Cửu Long đang bị hạn mặn.
Nhưng thực tế không phải tất cả các tỉnh đồng bằng sông Cửu Long đều bị hạn mặn.
Thời tiết khắc nghiệt, cả vùng đều chịu, tuy nhiên thiếu nước ngọt chỉ xảy ra tập trung ở một số tỉnh.
Do vậy, khi thực hiện giải pháp công trình, không thể đầu tư cho tất cả các tỉnh thành.
Đều được xây dựng công trình chống xâm nhập mặn được.
Những công trình xây nên phải phục vụ cho kịch bản phát triển của từng địa phương cụ thể.
Và quan trọng nhất là phải phù hợp.
Bên cạnh đó, tiến sĩ Nguyễn Ngọc Huy, chuyên gia về biến đổi khí hậu và cảnh báo thiên tai cho biết.
Hiện kênh rạch ao hồ ở một số nơi đã cạn nước hoặc có nước thì đã bị nhiễm mặn.
Nên chắc chắn chúng ta phải chuyển nguồn nước ngọt từ nơi khác về cho các khu vực bị hạn mặn.
Và người dân phải sử dụng tiết kiệm khoa học nguồn nước này trong vòng một tháng tới.
Phải ưu tiên hàng đầu cho sinh hoạt, tiếp đến là ưu tiên nước cho vật nuôi và cây trồng lâu năm như xoài, sầu riêng.
Măng cụt mít nên tái sử dụng hoặc áp dụng phương pháp tưới nhỏ giọt, sau đó mới ưu tiên cho sản xuất kinh doanh.
Chuyển sang thông tin thời tiết thế giới đáng chú ý. Thưa quý vị, tình trạng nóng lên toàn cầu do phát thải nhiên liệu hóa thạch.
Rất có thể đã làm trầm trọng thêm những trận mưa dữ dội trút xuống các tiểu vương quốc Ả Rập Thống nhất UAE và Oman vào tuần trước.
Khiến nhiều người thiệt mạng và gây lũ lụt trên diện rộng.
Nhận định này được đưa ra trong nghiên cứu được nhóm nhà khoa học của World Weather Attribution.
Tổ chức chuyên đánh giá vai trò của biến đổi khí hậu đối với mô hình thời tiết cực đoan trên thế giới, công bố ngày 25 tháng 4.
Các tiểu vương quốc Ả Rập Thống Nhất vừa qua đã hứng chịu lượng mưa lớn nhất kể từ khi công tác thống kê bắt đầu vào năm 1900.
Đã khiến 4 người thiệt mạng tại các tiểu vương quốc Ả Rập Thống Nhất, trong khi con số này ở Oman là 21 người.
Các tiểu vương quốc Ả Rập Thống Nhất và Oman cũng là quốc gia sản xuất dầu mỏ đang phải hứng chịu thời tiết nắng nóng cực độ do hiện tượng nóng lên toàn cầu gây ra.
Những trận lũ lụt tuần trước cho thấy nguy cơ xảy ra các hiện tượng thời tiết cực đoan khi hành tinh nóng lên.
Theo nghiên cứu của World Weather Attribution, đã phân tích dữ liệu lịch sử về thời tiết và các mô hình khí hậu để xác định những thay đổi với các hình thái mưa trong khu vực.
Trong đó có những năm có hiện tượng thời tiết El Nino. Kết quả cho thấy những cơn mưa cực đoan ít dữ dội hơn đáng kể trong những năm trước, khi nhiệt độ cao hơn 1,2 độ C so với thời kỳ tiền công nghiệp.
Trong khi đó, những năm có hiện tượng thời tiết Enino, lượng mưa cực lớn đã gia tăng 10-40% ở khu vực bị ảnh hưởng.
World Weather Attribution lưu ý sự nóng lên toàn cầu do hoạt động đốt nhiên liệu hóa thạch được xem là nguyên nhân có khả năng nhất khiến lượng mưa ngày càng tăng.
Giáo sư Sonia Seneviratne tại trường đại học.
ETH ở Zurich, Thụy Sĩ, cũng là thành viên của World Weather Attribution, cho biết lũ lụt ở các tiểu vương quốc Ả Rập Thống Nhất và Oman đã chỉ ra rằng ngay cả những khu vực khô hạn cũng có thể bị ảnh hưởng mạnh mẽ vì các đợt mưa.
Một mối đe dọa ngày càng gia tăng cùng với sự nóng lên toàn cầu do đốt nhiên liệu hóa thạch.
Trong khi đó, bà Mariam Zacharia, thành viên World Weather Attribution và là nhà nghiên cứu tại Đại học Hoàng gia London Anh cho biết.
Các đợt mưa cực lớn đã gia tăng ít nhất 10% cường độ ở các tiểu vương quốc Ả Rập Thống Nhất và Oman.
Phát hiện này phù hợp với nguyên lý vật lý cơ bản rằng bầu không khí ấm hơn có thể giữ được nhiều hơi ẩm hơn.
Tiếp theo chương trình sẽ là phần chi tiết dự báo thời tiết của các khu vực đêm nay và sáng mai 27 tháng 4.
Thủ đô Hà Nội có mây, ngày nắng nóng, chiều tối và đêm có mưa rào và dông vài nơi.
Gió đông nam đến nam cấp 2, cấp 3.
Trong mưa dông có khả năng xảy ra lốc sét và gió giật mạnh.
Từ 25 đến 36 độ.
Phía Tây Bắc Bộ có mây, ngày nắng nóng và nắng nóng gay gắt.
có nơi đặc biệt gai gắt.
Chiều tối và đêm có mưa rào và dông vài nơi.
Nhiệt độ giao động từ 23 đến 39 độ.
Phía Đông Bắc Bộ có mây, ngày nắng nóng, chiều tối và đêm có mưa rào và dông vài nơi.
Nhiệt độ giao động từ 25 đến 36 độ.
Khu vực từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế có mây, ngày nắng nóng và nắng nóng gay gắt.
có nơi đặc biệt gay gắt.
Riêng phía Nam có nắng nóng gay gắt và đặc biệt gay gắt.
Chiều tối và đêm có mưa rào và dông vài nơi, nhiệt độ dao động từ 26 đến 40 độ.
Khu vực từ Đà Nẵng đến Bình Thuận có mây.
Phía Bắc từ Đà Nẵng đến Phú Yên có nắng nóng và nắng nóng gay gắt, có nơi đặc biệt gay gắt.
Phía Nam ngày nắng, có nơi nắng nóng, chiều tối và đêm có mưa rào và dông vài nơi, nhiệt độ dao động từ 26 đến 35 độ.
Khu vực Tây Nguyên có mây, ngày nắng nóng, có nơi nắng nóng gay gắt, chiều tối và đêm có mưa rào và dông vài nơi, nhiệt độ dao động từ 22 đến 37 độ.
Khu vực Nam Bộ có mây, ngày nắng nóng và nắng nóng gay gắt, có nơi đặc biệt gay gắt, chiều tối và đêm có mưa rào và dông vài nơi.
Nhiệt độ dao động từ 25 đến 39 độ.
Tiếp theo chương trình sẽ là thông tin thời tiết của một số tỉnh thành phố trên cả nước.

Kết thúc bản tin thời tiết ngày hôm nay của chúng tôi sẽ là thông tin thời tiết của một số thủ đô các nước trên thế giới.
Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại trong các bản tin thời tiết tiếp theo.